trong phần tin tức quốc tế liên hợp quốc phát động chiến lược mới để thanh niên đi tiên phong
Chỉ đạo đại hội. Việt Nam sản xuất thành công vaccine cúm mùa và cúm AH5N1. Trong phần tin tức quốc tế, Liên Hợp Quốc phát động chiến lược mới để thanh niên đi tiên phong. Cuba sẵn sàng hợp tác với Mỹ trên cơ sở bình đẳng.
Kính thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra phiên trọng thể Đại hội Công đoàn Việt Nam lần thứ 12, nhiệm kỳ 2022-2027.
Dự đại hội có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đại diện các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Các đồng chí lão thành cách mạng, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam các thời kỳ, cùng đại diện các tổ chức công đoàn quốc tế và một số tập đoàn tổng công ty.
Đại hội Công đoàn Việt Nam là sự kiện trọng đại của giai cấp công nhân, người lao động, mở ra giai đoạn phát triển mới của tổ chức Công đoàn Việt Nam.
Diễn ra trong bối cảnh đất nước tiếp tục đổi mới toàn diện.
Đồng bộ, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế. Đại hội đặt ra yêu cầu với tổ chức công đoàn và người lao động cả nước.
Phải đổi mới để tổ chức công đoàn thật sự đại diện, chăm lo bảo vệ đoàn viên, người lao động, xây dựng giai cấp công nhân lớn mạnh.
Góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, thực hiện thắng lợi các nghị quyết của Đảng.
Báo cáo của Ban Chấp hành do đồng chí Bùi Văn Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam trình bày tại đại hội.
Đã tập trung vào những vấn đề lớn, căn bản và cốt lõi của Công đoàn Việt Nam, xác định Công đoàn Việt Nam đang ở thời điểm có tính bước ngoặt.
Các cấp công đoàn cần tập trung nguồn lực, nâng cao chất lượng và hiệu quả thực hiện nhiệm vụ đại diện, chăm lo lợi ích, bảo vệ quyền lợi của đoàn viên công đoàn, người lao động.
Tổ chức công đoàn cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ công tác tuyên truyền, giáo dục, xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam lớn mạnh.
Coi trọng việc xây dựng tổ chức, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh.
Phát biểu ý kiến tại đại hội, thay mặt Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp quan trọng của Công đoàn Việt Nam trong thời gian vừa qua. Một bộ phận công nhân người lao động.
Những hoạt động đổi mới, thiết thực và sáng tạo của công đoàn đã góp phần giáo dục tinh thần yêu nước, cổ vũ phong trào thi đua lao động sản xuất, bảo vệ lợi ích và tập hợp đông đảo người lao động đến với tổ chức công đoàn.
Trải qua chặng đường gần 90 năm hình thành và phát triển, được Đảng, Bác Hồ lãnh đạo, rèn luyện, tổ chức, Công đoàn Việt Nam đã có những đóng góp xứng đáng vào thắng lợi vĩ đại của cách mạng Việt Nam. Giác ngộ giai cấp, bản lĩnh chính trị, vai trò sứ mệnh lịch sử, trách nhiệm của giai cấp công nhân, vân vân. Một số bị các thế lực xấu thuộc
Công đoàn Việt Nam không ngừng lớn mạnh, trưởng thành, luôn gắn bó máu thịt với giai cấp công nhân, với dân tộc và với Đảng Cộng sản Việt Nam, trung thành với lý tưởng của dân tộc, xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam lớn mạnh về mọi mặt. Thành tích và sự lớn mạnh của Công đoàn Việt Nam, công nhân, viên chức và lao động là.

Thực hiện tốt vai trò giám sát phản biện xã hội, tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền, phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực, góp ý với đảng viên phòng chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ với hình thức phù hợp, góp phần thực hiện thành công nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 về xây dựng Đảng.
Tôi cũng đề nghị các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội các cấp cần quán triệt sâu sắc, nâng cao nhận thức, trách nhiệm đối với việc chăm lo bồi dưỡng, giáo dục và phát huy vai trò tiềm năng của giai cấp công nhân Việt Nam.
Tập trung thể chế hóa, cụ thể hóa các chủ trương quan điểm của Đảng về giai cấp công nhân được thể hiện trong nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng. Nghị.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có nhiều đóng góp đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc, được Đảng, Nhà nước tặng thưởng nhiều huân, huy chương cao quý.
Một trong những dấu ấn Chủ tịch nước Trần Đại Quang để lại chính là tình cảm luyến nhớ chân thành mà nhân dân quê nhà dành cho ông.
Người con ưu tú của Kim Sơn từ nay sẽ lại trở về yên nghỉ trên đất mẹ quê hương.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, hôm nay tại đền thờ Nguyễn Trãi, khu di tích Côn Sơn, phường Cộng Hòa, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm 576 năm ngày mất của anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hải Dương cùng du khách thập phương tưởng niệm, ôn lại cuộc đời và sự nghiệp của anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa Nguyễn Trãi.
Ông là vị anh hùng, là một.
Khí phách tinh hoa của dân tộc, công lao quý giá và sự nghiệp vĩ đại nhất của Nguyễn Trãi là tấm lòng vì nước thương dân tha thiết và sự nghiệp đánh giặc cứu nước vô cùng vẻ vang.
Bên cạnh đó, Nguyễn Trãi được coi là một nhà tư tưởng lớn của Việt Nam.
Trong lĩnh vực thơ văn chính luận, Nguyễn Trãi đã để lại rất nhiều tác phẩm văn chương.
Năm 1980, nhân kỷ niệm 600 năm ngày sinh của ông, Nguyễn Trãi đã được UNESCO chính thức công nhận là danh nhân văn hóa thế giới.
Nhà quân sự lỗi lạc.
Nhà chính trị thiên tài.
Sau diễn văn tưởng niệm và văn tế anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Các đại biểu và du khách trong và ngoài nước đã dâng hương tưởng niệm tại đền thờ Nguyễn Trãi nằm trong khu di tích Côn Sơn.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã tổ chức lễ thông xe kỹ thuật cầu Tuần Quán vượt sông Hồng tại thành phố Yên Bái.
Nhân kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ thăm.
Cầu Tuần Quán có điểm đầu giao với đường Âu Cơ nút giao Tân Thịnh, điểm cuối giao với dự án quốc lộ 32C.
Có chiều dài gần 4 km, phần cầu dài 414 m, tổng mức đầu tư 722,6 tỷ đồng.
Cầu gồm 7 nhịp, thiết kế 4 làn xe, bề rộng toàn mặt cầu 17 m do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Yên Bái làm chủ đầu tư.
Công ty cổ phần tập đoàn quốc tế Đông Á thi công.
Đây là cây cầu thứ 6 vượt sông Hồng đoạn qua tỉnh Yên Bái, tạo thành các trục đường ngang kết nối đồng bộ hạ tầng giao thông giữa thành phố Yên Bái với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Phát triển không gian đô thị về phía hữu ngạn sông Hồng, góp phần đưa thành phố Yên Bái trở thành đô thị loại 2 vào những năm tới.
Thưa quý vị, trên địa bàn xã Duy Nghĩa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa xảy ra một vụ cháy lớn, làm một tàu cá đang neo đậu trong âu thuyền bị thiêu rụi hoàn toàn.
Theo các cơ quan chức năng ở huyện Duy Xuyên, khoảng 19 h ngày 24 tháng 9, tàu cá vỏ gỗ số hiệu QNA 94321, công suất 420 CV của ông Lâm Xuân Khứ, 45 tuổi, trú tại xã Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Khi đang neo đậu tại âu thuyền Hồng Triều thuộc xã Duy Nghĩa thì bất ngờ bốc cháy lớn.
Sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Quảng Nam đã điều động 3 xe chữa cháy và hàng chục chiến sĩ đến hiện trường, phối hợp với các cơ quan chức năng ở địa phương tổ chức dập lửa.
Đến 20 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã dập tắt nhưng tàu cá QNA 94321 bị cháy thiêu dụi hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng ở huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam tiến hành điều tra làm rõ.
Một vụ trọng án gây rúng động dư luận đã xảy ra vào lúc 1 giờ sáng ngày hôm nay 25 tháng 9 tại xóm Phú Mỹ, xã Lương Phú, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Khiến ba người tử vong tại chỗ và bốn người khác bị thương, trong đó có ba người bị thương nặng.
Đối tượng gây án là Nguyễn Văn Tiến, sinh năm 1962, có hộ khẩu thường trú tại xóm Phú Mỹ, xã Lương Phú, huyện Phú Bình.
Vào rạng sáng ngày 25 tháng 9, đối tượng Tiến đi đến nhà hàng xóm gõ cửa và tấn công các nạn nhân.
Bằng dao nhọn. Hậu quả ba người tử vong tại chỗ là chị Trần Thị Hằng sinh năm 1969, anh Nguyễn Văn Hoạt sinh năm 1976.
Cháu Nguyễn Văn Hinh sinh năm 2005, con trai anh Hoạt. Ngoài ra có 4 người bị thương, trong đó 3 người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện là.
Anh Vũ Xuân Nguyên sinh năm 1980, chị Nguyễn Thị Ngọt tức Hoài sinh năm 1992, vợ anh Nguyên, cháu Vũ Đức Nhân sinh năm 2000.
Mười ba, con anh Nguyên. Nhận được tin báo.
Công an huyện Phú Bình đã nhanh chóng khống chế bắt giữ hung thủ, thu giữ vật chứng, đồng thời phối hợp công an tỉnh Thái Nguyên tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, hôm nay tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế, Tổ chức Y tế Thế giới WHO, Tổ chức Quốc tế về Y tế Toàn cầu PATH.
Cơ quan nghiên cứu phát triển tiên tiến về y sinh học thuộc Bộ Y tế và Phúc lợi Con người Mỹ đã tổ chức công bố kết quả dự án nâng cao năng lực phát triển vaccine cúm tại Việt Nam.
Dự kiến vaccine cúm mùa và cúm AH5N1 do Việt Nam sản xuất sẽ lưu hành vào năm tới với giá thành thấp hơn so với giá nhập khẩu.
Ivac sản xuất các loại vaccine trên quy mô sản xuất công nghiệp với chất lượng cao, an toàn.
Công suất vaccine cúm mùa là 1,5 triệu liều một năm.
Vaccine cúm Ah5N1 là 3 triệu liều một năm.
Năm 2007, Việt Nam trở thành thành viên của kế hoạch hành động toàn cầu về vaccine cúm của WHO.
Các tổ chức quốc tế đã hỗ trợ Ivac phát triển sản xuất vaccine cúm mùa và cúm đại dịch, sử dụng công nghệ trứng gà có phôi.
Từ năm 2012 đến năm 2018, IVAC bắt đầu công tác thử nghiệm lâm sàng các loại vaccine cúm mùa và cúm Ah5N1 với nhiều giai đoạn.
Kết quả tổng thể cho thấy các vaccine được dung nạp tốt và có khả năng tạo đáp ứng miễn dịch bảo vệ.
Trong phần tin tức quốc tế, Liên Hợp Quốc phát động chiến lược mới để thanh niên đi tiên phong.
Cuba sẵn sàng hợp tác với Mỹ trên cơ sở bình đẳng.
Thưa quý vị, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres vừa phát động một chiến lược đối tác mới dành cho 1,8 tỷ thanh niên trên thế giới.
Chiến dịch nhằm thúc đẩy trao quyền cho thanh niên.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Díaz Canel đã bày tỏ sẵn sàng tận dụng các tiềm năng hợp tác trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Nhân dịp này, Chủ tịch Díaz Canel cảm ơn những nỗ lực của các nghị sĩ có mặt trong cuộc gặp nói trên, đồng thời kêu gọi các nhà lập pháp Mỹ duy trì các hoạt động này.
Về phần mình, nghị sĩ Đảng Dân Chủ Ron Wyden, một trong những người tham dự cuộc gặp, bày tỏ mong muốn thúc đẩy các hoạt động kinh tế có lợi cho cả hai nước.
Đánh giá rằng những hạn chế về việc đi lại đối với các công dân Mỹ tới Cuba là không công bằng, bởi Cuba hoàn toàn không phải là mối đe dọa đối với Mỹ.
Các nhà lập pháp Mỹ cũng khẳng định phần lớn người dân Mỹ đều mong muốn lệnh cấm vận kinh tế, thương mại và tài chính mà Washington áp đặt lên La Habana trong suốt 50 năm qua sẽ được xóa bỏ.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.